Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự và phát biểu phiên thảo luận với chủ đề Cuộc gặp các nhà lãnh đạo về chương trình nghị sự hành động đại dương.
Tại phiên khai mạc, ghi nhận nhiều nỗ lực trong quản trị biển và đại dương.
Thủ tướng cũng cho rằng lĩnh vực này rất cần phải có những đột phá.
Nhất là huy động và phân bổ hiệu quả nguồn lực.
để ứng phó với những thách thức nghiêm trọng của biến đổi khí hậu toàn cầu.
Thủ tướng đề nghị thành lập diễn đàn đối tác công tư rộng mở.
Về ứng phó với biến đổi khí hậu và bảo vệ môi trường sinh thái biển.
Để tăng cường chia sẻ kinh nghiệm, hợp tác, chuyển giao công nghệ.
Huy động các nguồn lực và thu hút sự tham gia của các doanh nghiệp.
Vào bảo vệ môi trường biển.
Với môi trường siêu kết nối trong cách mạng công nghiệp bốn.
Đang mở ra cơ hội phát triển cho nhiều lĩnh vực.
Trong đó có bảo vệ biển đại dương.
Thủ tướng đề nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Phối hợp với các đối tác nghiên cứu.
Thúc đẩy hình thành mạng lưới toàn cầu.
Về chia sẻ dữ liệu biển và đại dương.
Hoan nghênh cộng đồng quốc tế.
Ủng hộ lập trường chung của ASEAN.
Về việc cần phải bảo đảm an ninh an toàn.
Tự do hàng hải, hàng không trên khu vực Biển Đông.
Bên lề hội nghị WEF Davos hai nghìn mười chín.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc gặp tiếp xúc.
Tại cuộc gặp Thủ tướng Nepal Sharma Oli.
Thủ tướng chúc mừng ngài Sama Oli.
Được bầu lại làm thủ tướng Nepal.
Khẳng định chính sách nhất quán.
luôn có trọng quan hệ hiểu nghị

Với Nepal.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường tiếp xúc.
Các cấp, nhất là cấp cao.
Thúc đẩy sớm ký thỏa thuận miễn thị thực.
Cho người mang hộ chiếu ngoại giao công vụ.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Hai nước sang tìm hiểu thị trường, đầu tư.
Trong lĩnh vực Nepal có nhu cầu.
Như viễn thông, năng lượng, hạ tầng.
và các mặt hàng Việt Nam có thế mạnh.
Như nông sản, thực phẩm, dệt may, da dày, điện tử.
Nhân dịp này, Thủ tướng cảm ơn Nepal.
Đã ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Sama Oli.
Chúc mừng Việt Nam.
Về những thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
Trong những năm qua.
Cũng như vai trò ngày càng cao của Việt Nam.
Trong khu vực và trên thế giới.
Khẳng định chính phủ Nepal sẽ tiếp tục.
Chính sách khuyến khích, tạo thuận lợi.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam tăng cường đầu tư kinh doanh.
Tại cuộc gặp với Tổng Giám đốc WTO.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Việt Nam coi trọng hệ thống thương mại đa phương.
Dựa trên hệ thống các nguyên tắc và luật.
Trong khuôn khổ WTO.
Nhấn mạnh sau hơn 10 năm gia nhập WTO.
Việt Nam đã phát huy tinh thần chủ động.
Trách nhiệm cao.
Tổng giám đốc WTO bày tỏ ấn tượng.
Trước những thành tiệu trong phát triển kinh tế xã hội.
Mọi mặt của Việt Nam.
Cảm ơn sự hỗ trợ, phối hợp hiệu quả của Việt Nam.
Trong hệ thống thương mại đa biên.
Ngài Roberto Azevedo khẳng định.
WTO sẵn sàng hợp tác.
Hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực đào tạo nhân lực.
về hội nhập thương mại quốc tế.
Tiếp đó, Thủ tướng bắt đầu.
Các cuộc tiếp xúc với nhiều lãnh đạo.
Các tập đoàn đa quốc gia bên lề WEF.
Ngày 23 tháng 1, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội đại biểu.
Toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội 13.
Họp phiên thứ nhất, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Trưởng tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội 13.
Chủ trì phiên họp.
Dự phiên họp có các thành viên tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội 13.
Đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Các đồng chí bí thư Trung ương Đảng.
Các thành viên tiểu ban.
Và thành viên tổ biên tập của Tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội.
13. Các thành viên của tiểu ban.
đã đóng góp một số ý kiến.
Liên quan đến dự thảo quy chế làm việc.
Và kế hoạch công tác của tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội 13.
Dự thảo kế hoạch kiểm tra.
Thực hiện điều lệ Đảng, tờ trình của tiểu ban điều lệ Đảng.
Về đề cương, báo cáo tổng kết thực hiện về điều lệ Đảng.
Và đề xuất bổ sung sửa đổi điều lệ Đảng.
Tờ trình của tiểu ban điều lệ Đảng.
Về bố cục báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Mười sáu 2020. Phát biểu kết luận phiên họp.
Đồng chí Phạm Minh Chính.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Trưởng tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội 13.
Đánh giá cao những ý kiến góp ý tâm huyết.
Trách nhiệm của các thành viên trong tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội 13.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Việc xây dựng quy chế làm việc của tiểu ban.
Cần bám sát thẩm quyền, trách nhiệm của tiểu ban.
theo quyết định số một trăm năm mươi một
51 ngày 26 tháng 10 năm 2018.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Về việc thành lập.
Tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng.
Trong thời gian tới, các thành viên tổ biên tập.
Của tiểu ban cần sớm hoàn thiện.
Đề cương báo cáo tổng kết.
Thực hiện điều lệ Đảng và báo cáo tổng kết.
Công tác xây dựng Đảng.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Từ đó có cơ sở xây dựng.
Kế hoạch kiểm tra khảo sát.
Để hoàn thiện các văn kiện.
Trình Ban Chấp hành Trung ương.
Tại bản Căng Ký.
Xã Tung Qua Lìn, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đồn biên phòng Rào San.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu.
Phối hợp với Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Tung Qua Lìn.
Tổ chức lễ khánh thành và bàn giao.
Ngôi nhà 100 đồng cho đoàn viên Giàng Áo Hù.
Là hộ gia đình có hoàn cảnh.
Đặc biệt khó khăn bị lũ cuốn trôi.
Toàn bộ nhà và tài sản vào tháng 6.
Công trình được khởi công xây dựng.
Từ ngày 7 tháng 12 năm 2018.
Với diện tích sử dụng.
m hai trị giá trên.
150 triệu đồng, trong đó.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng hỗ trợ 70 triệu đồng.
Gia đình đối ứng 50 triệu đồng.
Từ nguồn vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Dành cho người nghèo.
Theo phát động của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đoàn viên thanh niên.
Đóng góp 100 đồng một người.
Một ngày trong toàn lực lượng.
Bộ đội biên phòng giúp cho đoàn viên.
Có hoàn cảnh khó khăn ở các xã.
Trên khu vực biên giới xây mái ấm.
Từ khi phát động đến nay.
Đã có hàng trăm ngôi nhà được thực hiện.
Đây chính là tâm huyết của cán bộ chiến sĩ.
Bộ đội biên phòng muốn đem công sức.
Nhỏ bé giúp bà con trên khắp.
Các miền biên cương của Tổ quốc Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tp hcm.
Vừa chấp thuận cho quận Thủ Đức.
Đầu tư nâng cấp và tu sửa.
Công trình sung yếu.
Giúp ngăn chiều chống ngập trên địa bàn quận.
Với tổng kinh phí 110 tỷ đồng.
Theo đó, quận Thủ Đức sẽ đầu tư nâng cấp.
Công trình sung yếu với tổng kinh phí.
tỷ đồng từ ngân sách thành phố.
Để giúp ngăn triều cường, tiêu thoát nước.
Phòng chống ngập úng, bảo vệ.
Cho các khu vực dân cư có tổng diện tích.

Hộ dân.
Quận cũng sẽ tu sửa cấp bách 25 công trình.
Bờ bao với tổng kinh phí hơn
tỷ đồng để giúp ngăn triều cường.
Phòng chống ngập úng cho các khu vực.
Dân cư có tổng diện tích 190.

Hộ dân.
Thủ Đức là một trong những địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Thường xuyên bị ảnh hưởng bởi mưa lớn, triều cường.
Gây ngập nặng và vỡ đê bao.
Ở nhiều khu vực.
Ngày 24 tháng 1, không khí lạnh.
Tiếp tục rét đậm, các tỉnh phía Bắc.
Sáng sớm có sương mù, trưa chiều giảm mây.
Hửng nắng trời rét, vùng núi cao.
Vẫn còn một số nơi nhiệt độ dưới 10 độ C.
Theo Trung tâm Dự báo.
Khí tượng Thủy văn Trung ương, phía Tây Bắc Bộ.
Nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều.
Giảm mây trời nắng, nhiệt độ thấp nhất.
Từ 13 đến 16 độ, có nơi dưới.
Độ C. Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây.
Có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi.
Có sương mù, trưa chiều giảm mây.
Hửng nắng, nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ.
Vùng núi từ 12 đến 15 độ.
Vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, không mưa.
Sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều.
Giảm mây hửng nắng, nhiệt độ thấp nhất.
Đến 18 độ, cao nhất 20 hai mươi hai độ C.
Mực nước sông Cửu Long.
Sông Sài Gòn đã đạt mức cao nhất.
Vào ngày 24 tháng 1 đều trên mức.
Báo động 1, báo động 2. Riêng mực nước.
Tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn.
Trên báo động 3 từ 0,1 đến 0,15 m.
Nguy cơ cao xảy ra ngập lụt.
Ở các vùng trũng thấp thuộc khu vực.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Liên tiếp trong thời gian gần đây.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội.
Tiếp nhận và điều trị hàng loạt ca bệnh sởi.
Nhiều trường hợp bệnh nhi mắc sởi.
Chưa đến độ tuổi tiêm chủng.
Bệnh nhi gần 8 tháng tuổi này.
Nhập viện trong tình trạng ho sốt kéo dài.
Nhiệt độ từ 39 đến 40 độ.
Có biểu hiện suy hô hấp, viêm phổi.
Sau gần một tuần điều trị.
Tại khoa nhi tiêu hóa, dinh dưỡng, lây.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Bệnh nhân đã dần ổn định sức khỏe.
Ho giảm, sởi đã phát ra toàn thân.
Bác sĩ chẩn đoán.
Bước đầu là bé bị.
Sau đó thì mình cho vào viện.
Mình thấy bé nó lại phát ban.
Trên mặt nữa thì mình khám lại.
Bác sĩ có kiểm tra và sau đó bác sĩ.
Chẩn đoán thêm là bé bị sởi.
Lúc ở nhà thì có sốt, sốt 3 ngày.
Mình cho vào đây thì.
Bây giờ vẫn đang chờ test sởi thôi.
Còn chưa có.
Như nào nhưng mà.
Bác sĩ nói là cũng đến 80%.
Là bị mất sổ.
Tính từ đầu.
Tháng 1 đến thời điểm này.
Khoa nhi tiêu hóa dinh dưỡng lây.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Đã tiếp nhận và điều trị 22 trường hợp.
Bệnh nhi mắc sởi.
Trung bình là mỗi ngày khoa tiếp nhận.
Một bệnh nhân mắc sởi.
Hầu hết các bệnh nhân này đều nhỏ tuổi.
Chưa đến độ tuổi tiêm chủng.
Ca này thì các cái bệnh lý về phổi.
Nó suy hốc.
Và bệnh lý viêm phổi nó rất là nặng nề.
Và chúng tôi phải sử dụng cái thuốc gọi là gamma globulin.
Là cái thuốc để điều trị sởi.
Điều trị cho những bệnh nhân sởi nặng.
Còn lại những cái nhóm.
Viêm phổi khác có suy hô hấp.
Cũng cần can thiệp phải thở oxy.
Thì cũng chiếm đến 50%.
Mà phải nhận vào khoa.
Bệnh sởi là bệnh truyền nhiễm cấp tính.
Do virus sởi gây nên.
Bệnh xuất hiện quanh năm.
Nhưng thường xảy ra vào mùa đông xuân.
Với tốc độ lây nhiễm rất cao từ người sang người.
Chủ yếu qua đường hô hấp.
Vì vậy, bệnh sởi không được chủ quan.
Đặc biệt là vào dịp nghỉ lễ Tết.
Người dân thì về quê ăn Tết.
Rồi giao lưu du lịch, vân vân các thứ.
Thì có thể nói rằng là.
Nguy cơ sởi vẫn rất là cao.
Chính vì vậy mà.
Người dân và cộng đồng.
Cần phải thực hiện theo những khuyến cáo.
Của ngành y tế.
Đặc biệt là khuyến cáo về công tác tiêm chủng.
Làm sao phải tiêm chủng đầy đủ.
Đúng lịch và đủ mũi.
Bộ Y tế cũng cho rằng.
Bệnh sởi đang nằm trong chu kỳ dịch.
Vì vậy, dịch bệnh rất dễ bùng phát.
nếu không thực hiện các biện pháp đáp ứng kịp thời.
Để phòng chống bệnh sởi.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế khuyến cáo người dân.
Cần chủ động thực hiện tiêm chủng vaccine.
Đây là biện pháp phòng bệnh đặc hiệu.
Và tốt nhất phòng bệnh sởi.
Tiếp theo chương trình.
Mang Tết đến sớm cho bà con ở làng tái định cư Khe Chữ.
Buộc tổ chức cá nhân tham gia đóng góp kinh phí tổ chức lễ hội.
Không thực hiện nghi lễ có tính bạo lực phản cảm, trái với truyền thống yêu hòa bình nhân đạo của dân tộc Việt Nam.
Loại bỏ hoặc thay thế những tập tục không còn phù hợp với xu thế hội nhập và phát triển.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra trước, trong và sau khi tổ chức lễ hội.
Kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm các vi phạm, kích động bạo lực và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, làng tái định cư Khe Chữ, Trà Vân, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Mới hình thành sau trận sạt lở núi kinh hoàng vào mùa mưa năm hai nghìn mười.
Đến nay tại làng tái định cư này đã có hơn 140 hộ dân đã bắt đầu xây dựng lại cuộc sống tại nơi ở mới.
Để động viên chia sẻ những khó khăn mất mát của người dân do thiên tai gây ra.
Nhân dịp chuẩn bị đón Tết Nguyên đán, đoàn công tác của lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Đã đến thăm hỏi và tặng quà cho bà con ở làng tái định cư Khe Chữ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi đến thăm làng tái định cư Khe Chữ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam Đinh Văn Thu.
Đã bày tỏ niềm vui, phấn khởi khi được biết cuộc sống và đất sản xuất của người dân nơi đây.
Đã cơ bản ổn định, nhà cửa, hệ thống đường xá, nhất là hệ thống điện đã được đầu tư xây dựng bài bản.
Tuy cuộc sống tại nơi ở mới còn nhiều khó khăn, nhưng bà con nơi đây đã đoàn kết một lòng.
Tiếp tục cố gắng khắc phục khó khăn.
Tập trung sản xuất, phát triển kinh tế, xây dựng làng mới ngày càng khang trang. Ở đây là dân là đón Tết ở đây là ai nào cũng rất vui, ai nào cũng hào hứng phấn khởi, náo nức. Sắp sắp tới là nhân dân mình là cũng phải quyết tâm là thi đua là hăng hái rồi tăng gia là.
So với năm ngoái thì năm nay là cơ bản hơn.
Bởi vì là năm nay là thứ nhất về cái bà con là ổn định được chỗ ở.
Và thứ hai nữa đã có điện thắp sáng bà con nói chung là.
Một số quà cáp hiện nay cũng đã tương ứng đến bà con để được Tết có quà ăn Tết đảm bảo.
Dịp này, đoàn công tác của tỉnh đã trao 150 xuất quà, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Bao gồm 500.000 đồng tiền mặt.

Đồng thời tặng quà cho các giáo viên đang giảng dạy tại điểm trường Khe Chữ, trường tiểu học xã Trà Vân.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đinh Văn Thu đề nghị chính quyền địa phương.
Tiếp tục quan tâm hỗ trợ cho người dân ở làng tái định cư Khe Chữ.
Không để người dân thiếu đói trong dịp Tết.
Năm nay chúng ta quay trở lại Khe Chữ thì thấy là một điều rất là vui.
Thứ nhất là cơ sở hạ tầng.
Thì cơ bản có thể nó đảm bảo được.
Và thứ hai là vui nhất là mọi người dân đã trở về với khu vực này.
Và người ta thể hiện một cái niềm vui là được sống trong cái khu vực ổn định, an toàn.
Và cơ bản là đã đầy đủ những cái tiện ích về cơ sở hạ tầng.
Như trường học, y tế, đường xá.
Và có thể nói đặc biệt hơn là cái điều kiện để sản xuất người ta đảm bảo được.
Những phần quà kịp trao tay người dân làng tái định cư Khe Chữ trước thềm Tết cổ truyền của dân tộc.
Thể hiện sự quan tâm đặc biệt của Đảng và Nhà nước.
Sự sẻ chia của những tấm lòng miền xuôi luôn hướng về đồng bào miền núi.
Đây là nguồn động viên tiếp thêm sức mạnh cho người dân nơi đây.
Tiếp tục vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Nhất là giúp bà con vui xuân đón Tết tươi vui.
Ngay sát kinh thành Huế có một làng nghề truyền thống đã hơn 400 năm tuổi.
Ở đây cứ đến tháng Chạp, nhiều người dân của làng tạm gác chuyện con trâu cái cày.
Để đốt trầm rửa tay, rồi bắt đầu làm những khóm hoa giấy ngũ sắc.
Phục vụ nhu cầu tâm linh của người bản địa.
Làng hoa giấy Thanh Tiên ở xã Phú Mậu, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Suốt 400 năm qua.
Cứ đến độ tháng chạp là người làng gác việc đồng áng.
Để vót.
Tre nhuộm giấy rồi cắt tỉa thành những bông hoa.
Sau khi tạo tác thành những cánh hoa giấy.
Họ lại khéo léo dán cột lại với nhau.
Để tạo thành những cảnh hoa nhiều màu sắc.
Thường thường là đủ năm màu.
Năm màu là chính thức, là tượng trưng cho ngũ sắc đó.
Nhưng cái hoa là đủ, tức là đủ là những loài hoa.
Chủ yếu là mai, lan, cúc, trúc.
Đó là những cái loài hoa chủ yếu là.
Trên đầu là chủ yếu cho những cái bông cho ngành nông nghiệp.
Ngành nông nghiệp là chính, có lá lúa.
Theo sách cũ kể lại, dưới thời vua Gia Long vào lễ thượng tuần.
Một vị quan ở bộ lễ đã tiến vua đóa hoa giấy của làng Thanh Tiên.
Đóa hoa tiến vua được làm gồm ba cành.
Mỗi cành có 5 bông hoa.
Xoay quanh bông hoa nằm chính giữa có màu vàng.
Ẩn chứa triết lý tam cương, ngũ thường của Khổng giáo.
Sau đó nhà vua đã khuyến.
Khích người làng làm hoa giấy để bày biện.
Bán lên kinh đô và phổ biến nghề cho mọi người.
Những năm mà cái hoa kẽm và hoa nhựa.
Nó cũng là xâm nhập vào thị trường của Huế mình cũng rất là nhiều.
Do đó nói chung là người dân mới bước đầu cảm thấy nói chung là những cái sản phẩm đó nó rất mới lạ.
Thì cũng là mua về nơi mà trang trí và là thờ cúng cũng rất nhiều.
Nên nói chung là cây hoa giấy của mình là có những cái năm trở lại đây.
Thì nó cũng bị.
Như là mất thị trường và nói chung là cũng bán ra thị trường thì nó cũng là ế ẩm hơn.
Thì so với 2-3 năm trở lại đây.
Thì nói chung là bắt đầu người dân người ta hiểu được là nói chung là những cái ý nghĩa của cái hoa giấy của cái làng Thanh Tiên của mình.
Tại vì đó là một cái nét văn hóa cũng như là một cái nét tâm linh của là người dân xứ Huế mình ạ.
Bắt đầu là người dân bây giờ thì cũng trở lại là sử dụng cái hoa giấy này bắt đầu cũng là rất nhiều. Với người Huế, mỗi lần nhìn thấy hoa giấy là biết Tết đã đến rất gần. Ngày 23 tháng 1, tiếp tục đợt kiểm tra hành chính và chất kích thích đối với tài xế container tại khu vực cảng Cát Lái ở quận 2 và cảng container quốc tế Việt Nam quận 7. Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện thêm nhiều trường hợp dương tính với ma túy. Chốt kiểm tra được lập ngay cổng ra vào các cụm cảng. Sau khi kiểm tra giấy tờ, các lái xe được lấy mẫu nước tiểu kiểm tra có sử dụng chất ma túy hay không. Kết quả xét nghiệm 82 trường hợp đã phát hiện 3 tài xế dương tính với ma túy. Đêm qua em bị đau họng, em uống thuốc lúc 2 giờ sáng, như vỏ thuốc đang còn trên xe. Đó. Còn nếu mà nói ở đây test em ra nước tiểu mà ra ma túy á, là có thể mình xét nghiệm máu để có kết quả chính xác nhất. Mà em không chơi thì em không sợ. Kết quả xét nghiệm máu của